Để phục vụ cho việc truy vết kịp thời ngăn chặn lây lan dịch bệnh, Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản về việc thực hiện triệt để việc quét mã QR đáp ứng nhanh công tác truy vết phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã có các văn bản chỉ đạo khai báo y tế bằng mã QR khi vào ra các địa điểm công cộng bằng hai hình thức khai báo trực tuyến tại đường dẫn tờkhaiyt.vn hoặc khai báo thông qua ứng dụng Việt Nam Health Declaration Bluezone nCoV.
Cài đặt trên điện thoại thông minh, tuy nhiên số lượng người đã quét là rất ít so với thực tế.
Tính cho đến hết ngày 9 tháng 8, trên phạm vi toàn thành phố, số địa điểm đã đăng ký quét mã QR là 191.872 điểm.
7 ngày vừa qua, trung bình có 141.869 lượt quét mỗi ngày.
Vì vậy, Sở Chỉ huy thành phố chỉ đạo giám đốc, người đứng đầu các sở ban ngành, đơn vị trực thuộc thành phố, Chủ tịch UBND các quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm chỉ đạo thực hiện nghiêm việc quét mã QR để đảm bảo việc truy vết được nhanh chóng, khoanh vùng chính xác và kịp thời ngăn chặn lây lan dịch bệnh.